Tối ngày 25 tháng 4, tại quảng trường Hùng Vương, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn, đã long trọng diễn ra lễ đón nhận quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận thành phố Lạng Sơn là đô thị loại 2 trực thuộc tỉnh Lạng Sơn.
Năm 2000, thị xã Lạng Sơn được công nhận là đô thị loại 3. Đến năm 2002, Chính phủ ban hành nghị định về việc thành lập thành phố Lạng Sơn trực thuộc tỉnh.
Sau 18 năm xây dựng và phát triển, thành phố đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng trong tất cả các lĩnh vực.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế trên địa bàn bình quân hàng năm đạt từ 10 đến 11%, thu nhập bình quân đầu người đạt hơn 78 triệu đồng một năm.
Nhiều khu đô thị mới, khu chức năng thương mại, dịch vụ nhà ở được hình thành.
Hệ thống hạ tầng kỹ thuật, đường giao thông, điện chiếu sáng, cấp thoát nước, công viên, vườn hoa cây xanh được đầu tư xây dựng đồng bộ, đáp ứng được nhu cầu phát triển, hoàn thiện hệ thống hạ tầng kỹ thuật. Thành phố cũng đã hoàn thành nhiệm vụ.
Đã đạt được, ngày 25 tháng 3 năm 2019, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định công nhận thành phố Lạng Sơn là đô thị loại 2 trực thuộc tỉnh Lạng Sơn.